Có liên quan để xử lý nghiêm trước pháp luật và thu hồi tài sản. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bệnh viện Bạch Mai, Công ty Cổ phần Công nghệ Y tế.
Xin lỗi quý vị và các bạn, vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử đối với Vương Thị Nga, trú tại thành phố Vinh.
Lê Thị Tư trú tại huyện Nghi Lộc về hành vi tham mô tài sản và Đậu Thị Tân trú tại thành phố Vinh về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Do bị cáo Nga đang mắc bệnh hiểm nghèo nên có đơn xin xét xử vắng mặt và được hội đồng xét xử chấp nhận.
Từ năm 2013 đến năm 2017, Vương Thị Nga lúc đó là kế toán trưởng của trường trung học cơ sở Nghi Vạn, huyện Nghi Lộc đã cố ý lập sai bảng lương để trình cấp trên duyệt cao hơn thực tế quy định.
Sau khi rút tiền từ kho bạc về thanh toán cho giáo viên, còn thừa số tiền kê chênh lệch, Nga và Lê Thị Tư, thủ quỹ của trường, đã thống nhất chia nhau để chiếm đoạt số tiền hơn 400 triệu đồng.
Chưa dừng lại, khi chuyển hình thức thanh toán tiền lương qua tài khoản ngân hàng cho cán bộ giáo viên, Nga đã lập thêm một tài khoản khi mang tên chồng của mình và chiếm đoạt hơn 733 triệu đồng.
Cơ quan điều tra xác định tổng số tiền mà Nga lập sai dự toán quỹ lương của trường cao hơn thực tế là hơn 1,5 tỷ đồng. Trong đó Nga chiếm đoạt hơn 900 triệu đồng, Tư chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Đậu Thị Tân là hiệu trưởng trường trung học cơ sở Nghi Vạn phải chịu trách nhiệm về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Vương Thị Nga 7 năm tù về tội tham mô tài sản, Lê Thị Tư 3 năm tù về tội tham mô tài sản nhưng cho hưởng án treo.
Riêng bị cáo Đậu Thị Tân bị tuyên phạt 12 tháng cải tạo không giam giữ về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong khi cùng đồng đội làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến đường Yên Ninh thuộc tổ 4 phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Một chiến sĩ cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái đã bị thương khi thực hiện nhiệm vụ.
Vào khoảng 15 h 45 phút ngày 24 tháng 9, Thượng sĩ Vũ Trung Toàn phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe mô tô di chuyển hướng từ bệnh viện Sản Nhi.
Về trung tâm thành phố Yên Bái có dấu hiệu vi phạm nên ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh.
Đồng thời tăng ga với thái độ hung hãn, đâm thẳng vào tổ công tác khiến thượng sĩ Vũ Trung Toàn bị thương nặng và được đưa vào bệnh viện đa khoa tỉnh Yên Bái cấp cứu.
Tổ công tác đã khống chế bắt giữ được đối tượng Nguyễn Bá Hiếu, sinh năm 2002, trú tại xã Nam Sơn, huyện Tam Nông của tỉnh Phú Thọ.
Sau khi sự việc xảy ra, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh và Ban An toàn giao thông tỉnh Yên Bái đã đến thăm hỏi, động viên Thượng sĩ Vũ Trung Toàn.
Đồng thời khen ngợi biểu dương tinh thần trách nhiệm của thượng sĩ Toàn và đề nghị Bệnh viện Đa khoa tỉnh tạo mọi điều kiện tốt nhất để đồng chí Toàn yên tâm điều trị.
để có được nhận thức đầy đủ và hành vi mới chuẩn mực ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện quốc oai hà nội
Trường và xã hội, bởi chỉ có sự quản lý chặt chẽ sát sao thì các em mới có thể có được nhận thức đầy đủ và hành vi mới chuẩn mực. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại huyện Quốc Oai, Hà Nội. Thường xuyên lên mạng xã hội bình luận nên khi có mâu thuẫn trên mạng với một học sinh cùng trường, em Nguyễn Anh Đức, 16 tuổi ở Quốc Oai, Hà Nội đã hẹn bạn gặp mặt để giải quyết.
Đánh nhau, thậm chí còn dùng hung khí, Đức đã đánh bạn vỡ đầu.
Vì là trẻ chưa thành niên nên sau sự việc này, Đức được đưa vào diện cảm hóa giáo dục tại địa phương.
Được sự quản lý sâu sát của gia đình, chính quyền, nhà trường và lực lượng công an cơ sở, Đức đã hiểu được mức độ nguy hiểm về hành vi của mình.
Từ đó em cũng nhận thức và có suy nghĩ thay đổi.
Và không đang trong quá trình bị kỷ luật hay đình chỉ học tập. Thưa quý vị, câu chuyện xây dựng cao ốc tại khu Tứ Giác Bến Thành gây lún nứt bảo tàng mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục được dư luận theo dõi.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân thành phố đã có văn bản yêu cầu chủ đầu tư khẩn cấp khắc phục.
Tuy nhiên, không chỉ riêng gì công trình bảo tàng mà quá trình sửa chữa còn phải tính đến khu dân cư, những khu nhà lâu năm quanh đây.
Tòa nhà đặt Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh được hoàn thành vào năm 1934 do một kỹ sư người Pháp thiết kế.
Khi đến khảo sát hiện tại, hàng rào của bảo tàng mặt đường Lê Thị Hồng Gấm bị lún nứt nghiêm trọng.
Cổng bảo tàng này không thể sử dụng.
Sau khi nhận phản ánh của Sở Văn hóa Thể thao tp hcm.
Ủy ban nhân dân thành phố mới đây có văn bản yêu cầu nhà đầu tư cao ốc Bến Thành.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Glory.
Phải khẩn cấp khắc phục tường rào cửa cổng khuôn viên trước ngày 8 tháng 10.
Động thái phản hồi nhanh chóng của Ủy ban nhân dân thành phố đáng hoan nghênh.
So với nhiều thế hệ quản lý bảo tàng trước đây.
Thì văn bản trên được đánh giá là nước đến chân mới nhảy. Thì cái sự quan tâm đó tôi xin nói thẳng luôn rằng là trước khi tôi về hưu mấy tháng thì tôi nhớ là lãnh đạo thành phố có xuống tận các bảo tàng để hỏi anh có nhu cầu gì không, có cần đầu tư gì không, một cái kho cho đàng hoàng tử tế để mà lưu giữ mấy chục ngàn hiện vật này nè. Thì sau đó lãnh đạo thành phố đồng ý và thậm chí là có một cái khoản kinh phí để mà đầu tư. Nhưng mà tôi rất là ngạc nhiên, tôi không hiểu là tại sao.
Lúc đó thì sau khi mà đã có chỉ đạo rồi.
Nhưng mà cuối cùng là suốt mấy năm nay.
Để coi tôi nghỉ hưu gần hơn 3 năm rồi.
Câu chuyện nó dừng lại.
Không chỉ riêng công trình đặt bảo tàng mỹ thuật thành phố.
Nguyện vọng của không ít người dân xung quanh.
Là quá trình khắc phục và tính đến cơ sở hạ tầng.
Bởi từng có sự cố sập cần cẩu.
Khiến người lao động không khỏi hoang mang.
Tôi ở đây cũng được 15 năm rồi.
Chạy xe đây 15 năm.
Nhưng mà lúc trước.
Thì cái hè đường lề đường này.
Thì nó rất là sạch sẽ.
Rồi từ hồi mà lót lại những cái viên gạch này.
Thì nó bị lún.
Nó lún rồi nó nứt những cái lề đường đi.
Cái thứ hai, cái công trường này.
Lúc trước là có xây dựng một lần rồi.
Thì cái cần cẩu bên công trường này.
Nó sẽ sập, nó ngã qua bên đây.
Thành ra khắc phục sửa chữa lại hết một lần rồi.
Rồi sau này là theo tôi nghĩ.
Chắc làm cái nền móng nó nặng quá đi.
Bị tường bên.
Bảo tàng nó bị lún nứt.
Nói chung là nó cũ rồi mình cũng sợ chứ.
Với lại nó lún vậy mà bây giờ thì.
Nhà nước người ta là không cho đi vô.
Sợ nó sập cái hàng rào nó đè chết làm sao.
Một hai người vậy thôi.
Chỉ qua quan sát thôi.
Còn cái chuyện mà làm hay là sửa.
Thì mình chưa biết chừng nào thôi.
Theo yêu cầu của Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Nhà đầu tư Sài Gòn Glory khắc phục.
Phải thực hiện theo quy trình tu sửa cấp thiết di tích.
Do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch quy định.
Đồng thời khi khắc phục.
Phải liên hệ với đơn vị có chức năng.
Để kiểm định đánh giá chất lượng các khối nhà 1, nhà 2, nhà 3.
Và nhà bảo vệ của bảo tàng mỹ thuật.
Để có giải pháp khắc phục triệt để.
Việc lúc nứt bong tróc.
Việc này phải thực hiện trước ngày 19 tháng 11.
Theo thống kê.
Có 534 người chết vì tai nạn giao thông.
trong tháng chín năm hai nghìn hai mươi
Chuyến xe yêu thương miễn phí cho bệnh nhân khó khăn trở lại quê nhà.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Thưa quý vị và các bạn, trong hai ngày 24 và 25 tháng 9.
Các cơ quan đại diện Việt Nam tại châu Âu, châu Phi và Nam Mỹ.
Các cơ quan chức năng trong nước, hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Và các cơ quan liên quan của sở tại.
Tổ chức chuyến bay đưa hơn 340 công dân Việt Nam.
Từ hơn 30 quốc gia về tại các khu vực nói trên về nước.
Hành khách trên chuyến bay này thì.
Chủ yếu bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi.
Người cao tuổi, sinh viên đã hoàn thành khóa học.
Gặp khó khăn về chỗ ở, người đi du lịch, công tác ngắn hạn.
Người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động.
Trong suốt chuyến bay thì hành khách và toàn bộ tổ bay.
Chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh, vệ sinh dịch tễ.
Tất cả hành khách cũng đã được cách ly và kiểm tra y tế.
Theo quy định khi máy bay hạ cánh xuống sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Một số tin tức giao thông đáng chú ý.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Tháng 9 năm 2020, tính từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 14 tháng.
Cả nước đã xảy ra 1.184 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 534 người và bị thương 882 người.
so với tháng cùng kỳ năm hai nghìn mười chín
Năm 2019, giảm 160 vụ, giảm 29 người chết và giảm 150 người bị thương.
Cụ thể đường bộ xảy ra 696 vụ, làm chết 526 người.
Đường sắt xảy ra 5 vụ làm chết 4 người.
Đường thủy xảy ra 6 vụ làm chết 3 người.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia, trong.
Tháng 9 năm 2020, toàn quốc xảy ra 10.354 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 4.876 người.
Đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết.
Từ đầu năm đến nay thì cả nước có 23 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Được cấp giấy chứng nhận và đi vào hoạt động.
Nâng tổng số đơn vị đăng kiểm trên toàn quốc lên 227 trung tâm.
Chi nhánh với 429 dây chuyển kiểm định.
Các trung tâm đăng kiểm mới đi vào hoạt động nằm rải rác ở các địa phương.
Mỗi địa phương thêm một hai trung tâm như Khánh Hòa, Bắc Giang, Tuyên Quang, Phú Thọ, Hà Nội, Thanh Hóa, Hải Dương.
Như vậy, trong 9 tháng đầu năm 2020, trung bình mỗi tháng có thêm 2,5 trung tâm đăng kiểm mới ra đời và đưa vào hoạt động.
Ngoài ra, con số trên hiện còn 42 đơn vị đã đăng ký với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Về việc đầu tư xây dựng trung tâm đăng kiểm mới.
Đã được cấp mã số đơn vị đăng kiểm và đang trong thời gian xây dựng hoàn thiện thủ tục đầu tư.
Thưa quý vị, lâu nay, việc sát hạch và cấp giấy phép lái xe do Bộ Giao thông Vận tải phụ trách.
Tuy nhiên, Chính phủ vừa có tờ trình dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó thống nhất để Bộ Công an chịu trách nhiệm sát hạch và cấp giấy phép lái xe.
Vâng, với rất nhiều nhận định chỉ ra rằng con người là yếu tố quan trọng.
Có tính chất quyết định đến hoạt động của phương tiện.
Cũng như nguyên nhân chủ yếu gây ra tai nạn giao thông.
Thì quy định mới được xem là đảm bảo tính đồng bộ trong công tác quản lý người lái.
Cũng như góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trung bình mỗi năm, tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng của gần 10.000 người.
Trong đó, nạn nhân của những vụ tai nạn đa phần đều đang trong độ tuổi lao động.
Gây nhiều tổn thất cho gia đình và xã hội.
Chỉ tính riêng từ đầu năm đến nay, trên cả nước đã xảy ra 15 vụ tai nạn giao thông.
Ở mức độ đặc biệt nghiêm trọng.
Trong số này, có đến 6 vụ là phương tiện va chạm trực tiếp với nhau.
Từ thực tế các vụ tai nạn, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Có đến 90% các vụ tai nạn là do người tham gia giao thông.
Yếu về kỹ năng, kiến thức và ý thức chấp hành.
Chúng tôi là người trực tiếp hàng ngày tiếp xúc với người tham gia giao thông.
Nhận biết được rồi thông qua các vụ tai nạn giao thông.
Thì chúng tôi biết được là từng điểm mạnh, điểm yếu.
Của từng đối tượng tham gia giao thông.
Từ những thông tin về các vi phạm, vụ việc hay tai nạn giao thông.
Thu thập được trong quá trình xử lý trực tiếp.
Đây sẽ là căn cứ để quản lý tốt về người lái.
Và đây cũng là nội dung quan trọng được đề cập tới trong dự thảo luật.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an sẽ chịu trách nhiệm trước chính phủ.
Quản lý nhà nước về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có việc sát hạch, cấp, đổi, thu hồi giấy phép lái xe.
Bộ Công an chủ trì, chúng tôi sẽ rà soát lại.
Và sẽ theo một chuẩn mực quốc tế.
Và phù hợp với điều kiện giao thông ở Việt Nam.
Nhất là những cái đối tượng đang là.
Một là đối tượng gây tai nạn chính.
Hai là nguyên nhân gây tai nạn.
Thì chúng tôi có cơ sở dữ liệu từ tai nạn, từ xử phạt.
Thực tế từ các vụ tai nạn giao thông đã cho thấy.
Yếu tố con người là quan trọng nhất.
Để thực hiện chính sách liên quan đến nội dung.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Vì thực tế đã chứng minh.
Những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra.
Đa phần đều do ý thức, hành vi của người lái.
Dẫn đến hậu quả nghiêm trọng.
Còn yếu tố phương tiện, hạ tầng đường xá.
Không tác động nhiều.
Và cũng không phải là nguyên nhân chính dẫn đến tai nạn giao thông.
Những lái xe không đảm bảo được sức khỏe.
Lái xe nghiện rượu, lái xe nghiện heroin.
Và các chất kích thích.
Chúng ta cần phải xử lý ngay.
Và cái này rõ ràng là Bộ Công an sẽ làm tốt hơn.
Mới đây thì chính phủ đã thống nhất.
Để Bộ Công an.
Sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Nằm trong phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông.
Theo đó, các thông tin về nơi cư trú.
Của người có giấy phép lái xe.
Ngày cấp phép cho từng loại phương tiện.
Cơ sở đào tạo lái xe.
Cơ quan sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Điểm của giấy phép lái xe.
Và các thông tin liên quan đến vi phạm vụ việc khác.
Sẽ được mã hóa bằng thông tin điện tử.
Trên giấy phép lái xe.
Và phần mềm quản lý giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, để giúp đỡ những bệnh nhân.
Có hoàn cảnh khó khăn điều trị tại các bệnh viện.
Trong suốt thời gian vừa qua, nhiều tổ chức.
Và cá nhân đã có những hoạt động từ thiện rất ý nghĩa.
Như tặng quà, phát cháo, cơm miễn phí.
Tặng các nhu yếu phẩm thuốc men cần thiết.
Tiếp nối những hoạt động đó.
Mới đây một nhóm các tài xế.
Với tên gọi Chuyến xe yêu thương.
Đã được thành lập với hơn 50 thành viên.
Tình nguyện tham gia, không quản ngại.
Đường xá để đưa.
Những người bệnh về tận quê nhà.
Và tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay xin mời quý vị.
Cùng gặp gỡ với những nhân vật đặc biệt này.
Đây là công việc thường nhật của anh Nguyễn Bình Minh.
Cũng như những người đồng đội của mình.
Được thành lập từ giữa tháng 6.
Chuyến xe yêu thương đã.
Lăn bánh đi khắp các tỉnh thành.
Giúp nhiều bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Trở về nhà an toàn.
Sống trong cuộc sống này thì cũng làm được.
Một cái gì đấy để làm đẹp cho đời.
Lúc đầu thì chỉ có hai vợ chồng mình thôi.
Thì cũng nghĩ ra cái công việc ấy thì mình.
Đăng lên Facebook nhiều bạn bè chia sẻ.
Sau một thời gian.
Thì bọn mình thấy rất là nhiều cuộc điện thoại gọi đến.
Sau một tháng lan tỏa thì mình có 30 xe.
Và đến bây giờ thì là.
Mình đã có gần 60 xe rồi.
Cái bé mà đầu tiên mình trở về.
Tên là Mai Linh, là trùng tên với đứa con gái lớn của mình.
Và chuyến thứ hai mình chở.
Thì lại cũng một cậu con trai tên là Minh Đức.
Thì đã trùng hợp với cả cái tên.
Cái cậu con trai nhà mình thế là mình thấy là có duyên.
Làm cái việc này lắm.
Đối với từng trường hợp bệnh nhân liên hệ tới.
Anh Minh đều cẩn trọng kiểm tra.
Và xác nhận thông tin cá nhân.
Sau đó tùy thuộc vào điểm đến.
Anh sẽ phân việc cho tài xế phù hợp nhất.
Cung đường, chuyến xa nhất.
Đã tới Mù Cang Chải.
Những thành viên tham gia vào nhóm.
Đa số đều có xe riêng, điều kiện kinh tế và thời gian.
Hơn hết là chung nguyện vọng.
góp sức mình làm những công việc ý nghĩa
Làm những công việc ý nghĩa, giúp đỡ những số phận kém may mắn.
Có những cái trường hợp anh em trong nhóm.
Có thể người ta có xe, người ta có thời gian.
Nhưng mà người ta cũng không chưa đủ điều kiện.
Về tiền chẳng hạn.
Anh em trong nhóm sẽ hỗ trợ nhau cái việc như vậy.
khi nào mà lên đến khoảng một trăm linh xe
Trăm xe thì mình sẽ mở ra một bệnh viện nữa.
Và lúc đó mình sẽ tìm một cái bệnh viện nào đó.
Phù hợp với cái tiêu chí.
Của bên nhóm mình.
Thì mình sẽ mở rộng như thế.
Mình nghĩ là mình trẻ tuổi thôi.
Nên là mình muốn.
Đem cái sự nhiệt tình của mình.
Đi để giúp đỡ những các cháu bệnh nhi.
Thì rất là cảm ơn vợ chồng anh Minh.
Và chị Mai.

Thành lập lên những cái.
Là thành lập nên những cái nhóm này.
Để anh em bọn em.
Có cái dịp.
Để giúp đỡ các cháu nhiều hơn.
Bên cạnh những cái lời chúc mừng.
Những cái lời khen ngợi của mọi người.
Thì cũng có một số.
Các cái lời người ta nói nó không hay.
Tức là mình thì mình hơi suy nghĩ một chút thôi.
Nhưng mà anh nhà mình thì.
Rất là anh ấy không nghĩ gì cả.
Anh bảo là em cứ thoải mái đi.
Tại vì là mình làm là do cái tâm mình cơ mà.
Chứ mình có làm cái gì.
Sai đâu, kệ mọi người nói như thế nào.
Thì kệ mọi người.
Thì đấy là mình cứ làm đúng lương tâm.
Mình không cảm thấy hổ thẹn với lương tâm là được.
Nhiều khó khăn, nhưng những thành viên của chuyến xe yêu thương luôn giữ vững tinh thần, cầm chắc tay lái để có thể giúp đỡ thêm nhiều bệnh nhân hơn nữa được trở về quê nhà, đoàn tụ với gia đình. Đối với họ, mỗi chuyến đi thành công và.
An toàn đều trở thành niềm vui, động lực và những kỷ niệm vô cùng ý nghĩa. Và hành trình của những chuyến xe yêu thương.
luôn giữ tinh thần
cầm chắc tay lái

thường trở về quê nhà
đoàn tụi với gia đình
đối với họ
mỗi chuyện đi thành công và an toàn

cũng đã kết thúc chương trình